Liên quan đến vụ án buôn lậu vàng từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Với số tăng vật lên đến 15 kg vàng nữ trang, khoảng 2,2 triệu đô la Mỹ và gần 26 tỷ đồng.
Chiều tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 6 bị can.
Sáu bị can gồm Nguyễn Thanh Bình, Trang Kiến Cường, Phan Hùng, Nguyễn Bình Minh, Lê Văn Phi và Lê Văn Hậu.
Ngoài hai bị can Bình và Cường bị bắt quả tang khi đang giao dịch vàng lậu và đô la.
Trong quá trình điều tra vụ án, bốn đối tượng Hùng, Minh, Phi và Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Khai nhận toàn bộ hành vi của mình liên quan đến đường dây trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Số điện thoại 0296 3844 789 để đầu thú, thành khẩn khai báo để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Nhóm ba đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một phòng trọ trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn.
Ba đối tượng gồm Lê Văn Hậu, chú quận Sơn Trà, Lê Thị Kim Ngân.
Chú quận Hải Châu và Bùi Thị Khánh Vi, chú huyện Hòa Vang.
Tại chỗ lực lượng chức năng thu giữ một đĩa xứ chứa ketamin, khám xét nhanh tại phòng trọ.
Phát hiện thêm 7 viên thuốc lắc và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Các đối tượng khai nhận Hậu và Ngân đã thống nhất cùng mua ma túy về phòng trọ.
Và rủ Vi cùng tham gia.
Một vụ cháy lớn đã thiêu rụi toàn bộ một cửa hàng bán vật liệu xây dựng vào tối qua.
Sự việc xảy ra tại khu 9 phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Toàn bộ tài sản hàng hóa trong cửa hàng đã bị thiêu dụi, hư hỏng nghiêm trọng.
Biển quảng cáo và cửa kính hai căn nhà kế bên cũng bị ảnh hưởng.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chủ cửa hàng quên không tắt bếp ga.
Khi đang nấu đồ ăn và ra ngoài bán hàng cho khách.
Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội cho biết đã tiến hành lấy lời khai.
Đối với mẹ cháu bé và những người liên quan.
Theo công an huyện Thạch Thất thì đây là vụ việc nhạy cảm.
Quá trình điều tra phải tiến hành qua các bước.
Thông tin sáng nay lực lượng công an đã tạm giữ mẹ cháu bé là không chính xác.
Hiện tại vụ việc này đang trong quá trình điều tra.
Trước đó cháu bé đã từng nhập viện nhiều lần trong vòng 3 tháng qua.
Theo chia sẻ của gia đình, lần đầu tiên cháu bé nhập viện với dị vật trong mũi.
Lần thứ hai cháu bị ngộ độc thuốc sâu.
Và lần gần nhất, gia đình phát hiện cháu đã nuốt ba cái đinh.
Sau khi cháu bé nhập viện vào ngày 17 tháng 1 do tình trạng của bệnh nhi diễn tiến nặng.
Kèm theo dấu hiệu bất thường, Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất đã chuyển bệnh nhi lên tuyến trên.
Là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua hình ảnh chụp X quang, xác định cháu bé đã bị nhiều đinh ghi mở đầu.
Chuyển sang các thông tin khác, vào tối ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát 113 đã giải cứu thành công.
Một phụ nữ bị đối tượng đòi nợ cầm súng và dao khống chế uy hiếp trên thành cầu Trà Khúc, thành phố Quảng Ngãi.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thời điểm này, đối tượng vừa cầm súng và dao uy hiếp vừa livestream trên mạng xã hội.
Với những lời lẽ đe dọa những ai đến lại gần.
Sau hơn 20 phút, lực lượng công an đã vận động thuyết phục được đối tượng đồng ý thả con tin.
Giao nộp vũ khí và theo lực lượng về trụ sở công an thành phố Quảng Ngãi để làm việc.
Đối tượng được xác định là Võ Hoàng Tiển, 37 tuổi, ở thôn Gò Gia, xã Sơn Linh, huyện Sơn Hà.
Hiện vụ việc đã được công an tp Quảng Ngãi điều tra làm rõ hành vi dùng súng khống chế nạn nhân.
Cũng như liên quan việc vay đòi nợ của đối tượng Tiển.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Xảy ra tại kỳ thi nâng ngạch chuyên viên chính năm 2021 trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021, tại buổi thi chuyên môn nghiệp vụ.
Kỳ thi nâng ngạch công chức.
Thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn, ban giám sát kỳ thi đã phát hiện một số thí sinh.
Có hành vi sử dụng bản in tài liệu có câu hỏi và đáp án giống với câu hỏi.
Và đáp án trong đề thi chính thức của hội đồng.
Do có dấu hiệu lộ lọt bí mật nhà nước, ban giám sát kỳ thi đã lập biên bản sự việc.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 28 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án hình sự.
Mua bán tài liệu bí mật nhà nước, khởi tố 8 bị can có liên quan đều là công chức.
Phòng Công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Lạng Sơn, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lạng Sơn.
Và phòng nội vụ thành phố Lạng Sơn.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng đã câu kết để trao đổi đề thi, đáp án và hưởng lợi bất chính.
Hàng trăm triệu đồng. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy tại bản Nháp.
Xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, các lực lượng phối hợp công an tỉnh Sơn La đã thu giữ vật chứng là 2.000 viên hồng phiến.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Khiêm, trú tại bản Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Mở rộng điều tra, 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lậu Vạng Pó trú tại bản Lán Lanh, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Đồng phạm với Lường Văn Khiêm cũng đã bị công an huyện Sông Mã bắt giữ. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự và khởi tố 41 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên đăng bài bán vé, bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Tranh thủ thời gian nhàn rỗi, chị Trần Thị Phương ở xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã lên mạng Facebook và được biết có một fanpage tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Sau quá trình liên lạc, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền cho các thành viên của Trang để mua các bản vẽ thiết kế để bán lại cho khách hàng.
Quá trình điều tra xác định, việc khai báo gian dối của Sơn làm lây lan cho 9 người, trong đó có mẹ ruột Sơn, sau đó đã tử vong vì viêm phổi nặng do SARS-CoV-2.
Đến ngày 24 tháng 7, Sơn bị bắt tạm giam để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử buộc bị cáo Sơn còn phải trách nhiệm bồi thường cho Sở Y tế An Giang số tiền trên 19 triệu đồng.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết là đang tạm giữ hình sự đối với Tạ Vũ Linh, sinh năm 1994 và Đoàn Thị Diệu, sinh năm 1973.
Mẹ ruột của Linh, cùng ngụ tại xã Mỹ Hòa, huyện Tháp 10, điều tra về hành vi làm tàng trữ tiền giả.
Theo kết quả điều tra, ngày 18 tháng 1, lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp cùng công an huyện Tháp 10.
Kiểm tra và phát hiện Diệu và Linh đang làm, tàng trữ tiền giả, loại tiền Việt Nam mệnh giá 5 đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 1.141 tờ tiền giả mệnh giá 5.000 đồng, 300 tờ tiền chưa thành phẩm.
Cùng nhiều vật dụng khác liên quan. Ai là bị hại của Diệu và Linh hãy đến trình báo tại phòng an ninh điều tra.
Hoặc cơ quan công an gần nhất.
Ngày 19 tháng 1, Công an thị trấn Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đã hoàn thiện hồ sơ bàn giao 5 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy cùng tang vật cho công an huyện Long Thành để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 16 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị trấn Long Thành phối hợp cùng tổ tuần tra của công an huyện Long Thành.
Tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà số 456 13 tổ 1 khu Văn Hải, thị trấn Long Thành do Phan Anh Lâm, 27 tuổi.
Ngụ khu Phước Thuận, thị trấn Long Thành thuê trọ, phát hiện có bốn nam và một nữ đang tụ tập nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có ba gói ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Một gói ni lông bên trong có chứa một viên nén màu hồng, một đĩa sứ bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Cùng một ống hút nhựa, một thẻ hình chữ nhật.
Đối tượng Phan Anh Lâm khai nhận tất cả số tinh thể màu trắng và viên nén trên là ma túy do Lâm mua về để sử dụng.
Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tuyên mức án tù trung thân đối với Vũ Thị Hòa, sinh năm 1972, hiện ở xã Ngọc Thanh.
Thành phố Phúc Yên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ lâm nghiệp dược liệu Vũ Thị Hòa.
Và 18 năm tù giam đối với Chu Xuân Thu, sinh năm 1946 ở Yên Bái, trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra ở xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2017 đến năm 2020, Vũ Thị Hòa cùng chồng là Chu Xuân Thu đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là mình có khả năng thấu thị.
Chữa bệnh, làm cho nhiều người tin tưởng để lừa đảo chiếm đoạt hơn 50 triệu đồng.
Trước đó, Vũ Thị Hòa và Chu Xuân Thu là đối tượng đã từng bị Đài Truyền hình Việt Nam vạch mặt về hành vi lừa đảo lợi dụng tâm linh để mưu lợi riêng thông qua việc tìm kiếm hải cốt liệt sĩ từ năm 2011.
Sau khi quân khu 7 trục xuất không cho tổ chức tìm kiếm hài cốt liệt sĩ trên địa bàn, Hòa đã về nhà riêng tại thành phố Yên Bái tiếp tục hoạt động mê tín dị đoan.
Sau khi bị cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái yêu cầu làm rõ việc khám chữa bệnh và hoạt động tìm hài cốt thất lạc ở địa phương.
Thì Hòa đã rời khỏi địa bàn đến xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại đây Hòa và Thu tiếp tục lợi dụng các yếu tố tâm linh lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Năm.
Năm 2018, Chu Xuân Thu bị Tòa án Nhân dân tỉnh xử phạt 2 năm tù giam về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Tổng hợp hình phạt chung của hai bản án, Chu Xuân Thu phải chấp hành hình phạt 20 năm tù giam.
Một nhóm đối tượng có hành vi mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy đã bị công an xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và bắt giữ.
Bất ngờ ập vào một nhà nghỉ trên địa bàn, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Dương Văn Ngọc, chú thành phố Huế.
Và Dương Mạnh Hùng, chú Quảng Trị đang bán trái phép chất ma túy cho nhóm 5 đối tượng để sử dụng.
Khám xét nhanh trên người hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 140 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Gói ni lông là ma túy dạng hàng khay với tổng trọng lượng khoảng 100 gram.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bắt giữ thêm đối tượng Đoàn Gia Phụng, trú tại thành phố Huế.
Thu giữ thêm 50 gam ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ phương tiện để sử dụng ma túy.
Hai vụ tàng trữ trái phép pháo nổ tại xã Ngọc Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang và thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ cùng tang vật là gần 120 kg pháo lậu.
Tại thôn Nậm Thanh, xã Ngọc Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Đã bắt quả tang hai đối tượng là Lý Văn Thủy sinh năm 2001, Chẩu Thế Toại sinh năm 2003, người địa phương.
Cùng với tăng vật là 3 thùng các tông, bên trong có chứa 54 hộp pháo nổ có tổng trọng lượng 60 kg.
Bước đầu Thủy khai nhận một đối tượng gọi điện thuê giao số pháo trên cho người khác với tổng số tiền công là 3 triệu đồng.
Sau đó Thủy đã thuê Toại cảnh giới để giao hàng. Tuy nhiên, khi thực hiện hành.
Vi mua bán thì bị bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra số nhà 142 Nguyễn Hữu Tiến, phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng công an đã phát hiện Nguyễn Thị Cẩm Vân sinh năm 1990 và Nguyễn Xuân Chiến sinh năm 1996.
Cùng chú tại phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, đang thực hiện hành vi kinh doanh buôn bán pháo trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 59,4 kg pháo các loại chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số pháo trên tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về bán kiếm lời.
Nghi bị bạo hành đã gây rúng động dư luận.
Bé gái vẫn đang được các bác sĩ tại bệnh viện Sanh Pôn điều trị cấp cứu, tuy nhiên tiên lượng tình trạng rất nặng.
Lực lượng công an đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Hiện chưa có kết luận chính thức về việc bé có bị bạo hành hay không.
Nhưng một lần nữa khiến chúng ta phải suy nghĩ và phải có hành động quyết liệt hơn về vấn đề bảo vệ trẻ em.
Đặc biệt là các trường hợp trẻ em của bố mẹ ly hôn.
Và trong chuyên mục vấn đề chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có mời tới trường quay bà Ninh Thị Hồng.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Xin chào bà.
Trước tiên thì xin mời bà và quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn của chương trình.
Chỉ cách đây chưa đầy một tháng, một bé gái 8 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong.
Do bị mẹ kế hành hạ đánh đập trong suốt một thời gian dài.
Kết quả sơ bộ khi giải phẫu khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng xác định cháu gái tử vong do phù phổi cấp.
Trên cơ thể có nhiều tổn thương, bầm tụ máu, gãy nhiều xương sườn.
Khu vực phần đầu cũng có vết thương, tụ máu, não phù.
Sự việc đau lòng chưa kịp lắng xuống thì chiều tối ngày 17 tháng 1.
Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội lại tiếp nhận bệnh nhi 3 tuổi nhập viện trong tình trạng hôn mê, co giật. Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi viêm màng não nên chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn. Tại đây, quá trình chụp chiếu, các bác sĩ nhận thấy có 9 chiếc đinh gỗ ở sọ và tổ chức não của bé. Vâng thưa bà, có lẽ là chứng kiến hình ảnh mà bé gái 3 tuổi nghi bị bạo hành với 9 chiếc đinh gỗ ghi vào hộp sọ thì tôi nghĩ là có lẽ bất kỳ ai trong chúng ta đều cảm thấy rất là đau lòng và cả phẫn nộ nữa. Và thực tế là chỉ vài tháng
sau khi thăm khám các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi viêm mạng não nên chuyển lên bệnh viện đa khoa sanh tôn
tại đây quá trình chụp chiếu các bác sĩ nhận thấy có chín chiếc đinh gỗ ở sọ và tổ chức não của bé
Lấy người khác mà không ly hôn, không nuôi được con thì hãy trả lại các em bé cho gia đình.
Cho cộng đồng để mọi người yêu thương chăm sóc.
Chứ tránh để cái trường hợp.
Đáng tiếc đau lòng như thế này xảy ra.
Như bà cũng vừa phân tích thì là không phải là.
Tất cả các vụ bạo hành trẻ em đều là.
Có nguyên nhân là cha mẹ ly hôn. Thế nhưng mà hai cái vụ việc.
Gần đây nhất mà chúng ta thấy đó là cái vụ.
Bé gái 8 tuổi và cái vụ việc bé gái 3 tuổi.
Nghi bị bạo hành này thì đều có các đặc điểm.
Chung là cha mẹ ly hôn. Bởi vậy mà có ý kiến.
Cho rằng là khi mà cha mẹ ly hôn.
Thì chính quyền sở tại cần được.
Giao trách nhiệm là quản lý hay là.
Giám sát sức khỏe của các em và đồng thời.
Cũng có cái ý kiến cho rằng là liệu chúng ta.
Có nên hình sự hóa cái việc mà.
Ngăn cấm cha mẹ sau khi ly hôn.
Mà thăm nom các em hay không thì quan điểm.
Của bà như thế nào?
Tôi gần đây thì nhận được rất là nhiều.
Những cái đơn thư của công dân trong đó.
Có cả các ông bố, có cả các bà mẹ.
Mà ngay ở Hà Nội này, cái tình trạng.
Ngăn cấm không cho gặp.
Con không cho chăm sóc nuôi dưỡng là đang diễn ra.
Thứ hai là bây giờ.
Các cặp gia đình.
Mà có trình độ.
Rồi là có điều kiện thì lại.
Đang tranh giành cái quyền nuôi con.
Thì những cái điều.
Mà chúng ta đặt ra ở đây thì phải nói là.
Những cái cặp này.
Chính xác là chúng ta phải có.
Những cái sự giám sát của cộng đồng.
Trước kia chúng ta chưa có quy định thì bây giờ phải có quy định.
Thế nhưng cũng có người đặt ra là.
Thế thì chính quyền lấy người.
Ở đâu để giám sát cái việc này?
Thì theo tôi là cộng đồng ở đây.
Chính quyền chịu trách nhiệm nhưng mà.
Có thể phân công cho cái tổ dân phố.
Cho những cái người hàng xóm.
Thân thiết ở đấy để người ta biết.
Là các cháu đang sống như thế nào.
Có vấn đề gì không?
Và định kỳ hàng một tháng hay bao nhiêu ngày.
Thì có cái nhận xét.
Để anh có tiếp tục được nuôi không?
Và coi như nếu ông bố bà mẹ mà.
Bị ngăn cấm nuôi dưỡng.
Thì phải báo ngay để thay đổi này.
Thay đổi ngay cái quyền nuôi con.
Và thủ tục theo tôi chúng ta cũng làm.
Thủ tục chúng ta cũng phải.
Sửa cho nó thuận lợi.
Chứ còn nhiều trường hợp thì.
Hiện nay chúng ta vẫn đang quy định.
Là tòa án nhân dân cấp quận huyện.
Sẽ thay đổi cái quyền này.
Thì nhiều ông bố bà mẹ cũng chưa biết được.
Theo tôi là về bên cạnh cái vấn đề.
Là giám sát tại cộng đồng.
Mọi người cùng chăm sóc các bé.
Thì về mặt chế tài hoặc những cái quy định.
Của nhà nước.
Chúng ta cũng phải làm nghiêm khắc.
Nhưng lại dễ tiếp cận.
Để người dân có thể thực hiện được.
Để trẻ em được bảo vệ và chăm sóc tốt nhất.
Thì tôi nghĩ là đó là trách nhiệm.
Không phải của một cá nhân ai.
Mà của tất cả mọi người.
Thì có như vậy thì trẻ em mới được bảo vệ ạ.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định.
Thiếu niên nhi đồng là người chủ tương lai của nước nhà.
Vì vậy, chăm sóc và giáo dục tốt các cháu.
Là nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân.
Chỉ khi trẻ em được mỗi cá nhân.
Mỗi gia đình và toàn xã hội yêu thương.
Bảo vệ thì chúng ta mới có thể.
Không còn nghe những câu chuyện đau lòng như trên.
Và tiếp theo của chương trình.
An ninh ngày mới thì xin mời quý vị cùng đến.
với một vài chính sách và những quy định mới
trong tháng một này